Vì vậy, các biện pháp đồng bộ cần được tiến hành để giúp bệnh viện không bị quá tải.
Mỹ đã ghi nhận trung bình hơn 1.000 ca tử vong một ngày bởi COVID-19 trong hơn 3 tháng qua.
Theo dữ liệu của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ, tại 15 tiểu bang, số bệnh nhân được xác nhận hoặc nghi ngờ mắc COVID-19.
Bị đưa vào đơn vị chăm sóc chuyên sâu ICU đang nhiều hơn so với trước đó một năm.
Trước sự xuất hiện của biến chủng mới ở Nam Phi, các hãng dược phẩm tuyên bố sẽ nhanh chóng cập nhật vaccine COVID.

Đối phó với siêu biến thể mới Omicron đang khiến thế giới lo ngại.
Theo Daily Mail, Pfizer, BioNTech và Moderna, hai hãng dược sản xuất hai loại vaccine COVID-19 được dùng nhiều nhất ở Mỹ.
Cùng tuyên bố cập nhật vaccine nếu cần thiết sau khi có thông tin về biến thể Omicron.
Moderna có thể bắt đầu thử nghiệm lâm sàng để xem vaccine hiệu quả tới đâu với biến thể Omicron trong vòng 60 ngày.
Trong khi đó, Pfizer có thể điều chỉnh vaccine của mình trong vòng 6 tuần nếu cần thiết.
Và sẽ cho ra sản phẩm trong vòng 100 ngày nếu cần.
2 tuần nữa, BioNTech, đối tác Đức của Pfizer, sẽ có dữ liệu phòng thí nghiệm để xác minh xem Omicron có thực sự là biến thể có khả năng né tránh vaccine hay không.
Biến thể Omicron xuất hiện khi biến thể Delta đã hoành hành khắp thế giới và đang suy giảm ở một số khu vực.
Do là biến thể mới hoàn toàn nên còn nhiều điều chưa biết về Omicron.
Tuy nhiên, những điều mà các chuyên gia biết tới nay về Omicron là đáng lo ngại.
Khiến Tổ chức Y tế Thế giới họp khẩn và nhiều nước cấm nhập cảnh với người.
Từ một số nước châu Phi, nơi biến thể này xuất hiện đầu tiên.
Omicron có 50 đột biến, trong đó 32 đột biến nằm ở protein gai, khiến nó khác biệt hơn so với virus gốc.
Các nhà khoa học gọi đó là chùm đột biến bất thường khi Omicron có các đột biến nguy hiểm nhất của tất cả các biến thể từ trước tới nay.
Đứng trước loại virus có sức hủy diệt khủng khiếp như Covid, các nước châu Á và châu Âu đã gấp rút thắt chặt các hạn chế.
Sau khi một biến thể COVID-19 mới kháng vaccine được phát hiện ở Nam Phi.
Trong đó, Singapore và Ấn Độ tuyên bố kiểm soát biên giới và kiểm tra chặt chẽ hơn.
Thông tin từ Cơ quan An ninh Y tế Anh cho hay, biến thể được gọi là B.1.1.529 có một protein đột biến khác hẳn với chủng virus corona ban đầu.
Các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu về biến thể này.
Mặc dù mới được xác định vào đầu tuần, nhưng tin tức về B.1.1.529 đã gây chấn động thị trường tài chính.
Chứng khoán ở châu Á bị sụt giảm mạnh nhất trong 3 tháng qua.
Và giá dầu giảm hơn 3%.
Biến thể cũng đã được phát hiện ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Người nhiễm là một du khách trở về từ Nam Phi, cơ quan an ninh y tế Anh thông tin.
Singapore cũng nhanh chóng hạn chế hành khách đến từ Nam Phi và các nước lân cận.
Italia đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với những người đã đến các quốc gia ở Nam Phi.
Bao gồm cả đất nước Nam Phi trong 14 ngày qua.
Ở Ấn Độ, chính phủ đã yêu cầu các bang kiểm tra và sàng lọc nghiêm ngặt du khách quốc tế đến từ Nam Phi.
Và các quốc gia có nguy cơ khác.
Đài Loan Trung Quốc cho biết du khách đến từ các quốc gia Nam Phi có nguy cơ cao.
Sẽ phải cách ly tại các cơ sở kiểm dịch do chính quyền điều hành trong 14 ngày.
Vậy đứng trước thách thức này, Việt Nam có cửa để có cơ hội sản xuất thuốc điều trị COVID-19 hay không?
Vẫn là điều trăn trở lớn.
Được biết, thuốc kháng virus Monopiravir từ tháng 8 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng loại thuốc này.
Cho điều trị f nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Để đáp ứng nhu cầu.
Điều trị f của tp hcm.
Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm thêm 5.000 liều thuốc Monupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monupiravir và thuốc Parklovid.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F của thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm thêm 5.000 liều thuốc Monopiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiravir.
Bộ Y tế đã cấp 110.000 liều, gồm 50.000 liều Molnupiravir 400 mg Stella Việt Nam và 60.000 liều Molnupiravir 200 mg Ostimus Ấn Độ.
Bộ Y tế mới đây cũng công bố các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monopiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Do Bộ Y tế triển khai tại 22 tỉnh thành phố, cho thấy thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus.
Giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 5 ngày âm tính.
Hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, từ 72,1% đến 99,9%.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn bằng 30, gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ.
tỷ lệ chuyển nặng rất thấp từ hai đến sáu
Và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10.
Có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc: thuốc kháng thể virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Hiện nay cả nước đã thích ứng với COVID-19 khi nghị quyết 128 đi vào cuộc sống.
Thế nhưng nhiều địa phương đến nay vẫn tỏ ra thận trọng trong việc cho trẻ quay trở lại trường.
Nhiều ý kiến cho rằng việc mở cửa trường học.

Nhiều hệ lụy cho trẻ em.
Tiến sĩ Đặng Thị Thanh Huyền, Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Mở rộng Quốc gia.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, Việt Nam đã trải qua 2 năm COVID-19.
Ghi nhận số ca mắc và tử vong cao.
Ở trẻ nhỏ thì tỷ lệ mắc COVID-19 thấp hơn nhiều.
Tiến sĩ Huyền cho rằng việc cho học sinh quay trở lại trường học có nhiều yếu tố cần cân nhắc.
Trước hết, cần xem xét khả năng lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Nghĩa là phải đánh giá nguy cơ dịch bệnh ở từng địa phương.
Thứ hai là tỷ lệ miễn dịch trong cộng đồng.
Tức là tỷ lệ những người được tiêm chủng vaccine COVID-19 ra sao.
Trong đó có cả người lớn và trẻ em.
Khi cho trẻ em quay trở lại trường học.
Phải cân nhắc nhiều yếu tố chứ không chỉ là vấn đề triển khai tiêm vaccine cho trẻ em.
Ví dụ, một địa phương đang có dịch lưu hành.
Có khu vực phải áp dụng giãn cách, cách ly.
Thì không thể cho trẻ đi học trở lại, trường học chưa thể mở cửa.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm đại dịch Covid-19 vẫn chưa có hồi kết.
Với hàng loạt biến chủng xuất hiện bất ngờ.
Trong bối cảnh này, hơn lúc nào hết.
Việc tự bảo vệ bản thân theo khuyến cáo phòng dịch 5K là vô cùng cần thiết.
Những tin tức mới nhất về siêu biến thể mới này.
Cũng như tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.